trong đó có hai điểm tập kết gỗ lậu gần biển rừng hai điểm ở sừng mộc và ba điểm trong các khu nhà dân

Điều tra mở rộng vụ phá rừng ở xã Cư Yang, huyện Ea Kar thuộc lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ea Kar quản lý. Cho đến nay thì công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện thêm nhiều khu rừng bị tàn phá rất nghiêm trọng trong một thời gian dài. Tang vật gỗ bị khai thác trái phép hiện đã lên hơn 500 mét khối. Sau gần 5 tháng kiên trì xác minh, lần theo dấu vết, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột và đội đặc nhiệm của phòng cảnh sát cơ.

Trong thời gian vừa qua, thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Giám đốc Công an tỉnh.
Lực lượng chức năng đã trấn áp xử lý mạnh tội phạm hủy hoại rừng, vận chuyển lâm sản trái phép.
Đã điều tra khởi tố nhiều vụ việc phức tạp với các loại tội phạm này.
Hiện nay các đối tượng lâm tặc có xu hướng vào sâu lõi được các cánh rừng già, đường đi để hiểm trở, khó khăn.
Sau một thời gian kiên trì mật phục, có thời điểm các trinh sát ở trong rừng già hơn một tháng trời.
Lực lượng chức năng công an tỉnh đã bắt quả tang vụ khai thác hủy hoại rừng trái phép.
Quy mô lớn tại tiểu khu 692 xã Cư Giang, huyện Eka.
Hiện các lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc được chuyển cho công an huyện Eka và các cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
bắt tạm giam bố đối tượng trực tiếp
Trực tiếp tham gia phá rừng, cùng chú ở thôn 15, xã Cư Giang, huyện Eka.
Trong hơn một năm qua, cùng với cái việc triển khai đồng bộ các cái kế hoạch phòng chống và trấn áp các tội phạm.
Và lập được nhiều chiến công, thì đồng chí giám đốc công an tỉnh cũng đã quan tâm và chỉ đạo mạnh mẽ công tác.
Phòng chống và trấn áp các tội phạm về quản lý bảo vệ rừng, rồi xâm hại rừng, rồi hủy hoại rừng.
Khai thác, mua bán, vận chuyển lâm sản trái phép.
Đồng bộ trên địa bàn tỉnh ở nhiều cái huyện trọng điểm.
Và chúng tôi đang đứng ở đây là một cái minh chứng là lực lượng công an.
Qua một thời gian dài điều tra mật phục đã bắt quả tang và đã đang tiến hành điều tra.
Và để khởi tố vụ án xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Chúng tôi tin tưởng rằng với cái sự vào cuộc mạnh mẽ của công an tỉnh như hiện nay.
Là cái động viên khích lệ rất lớn đối với các cái ngành chức năng, ngành nông nghiệp.
Và kể cả chủ rừng, chính quyền địa phương.
Và chúng tôi tin tưởng rằng công tác quản lý bảo vệ rừng sẽ được cải thiện trong cái thời gian đến.
Từ thực trạng phá.
Rừng xảy ra triền miên, dài dẳng trong nhiều năm qua trên các lâm phần.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK quản lý.
Ở địa bàn hai xã Cư Bông và Cư Giang đã khiến dư luận đặt câu hỏi về trách nhiệm của chủ rừng.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK cũng như lực lượng kiểm lâm ở địa phương.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục ở khoảng 14 đến 17 độ Vĩ Bắc.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Nên trong ngày và đêm nay 19 tháng 9, thời tiết các tỉnh như là Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận.
Khu vực Nam Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Với lượng mưa phổ biến từ 40 cho đến 80 mm 24 h, có nơi trên 100 mm trong 24 h.
Thời gian xảy ra mưa lớn tập trung vào chiều và tối.
Trong ngày hôm nay thì khu vực Hà Nội và các tỉnh phía Bắc cũng đều có mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét.
Gió giật mạnh.
Bắc và Trung Trung Bộ có mưa.
Một số tỉnh có mưa lớn, cảnh báo nguy cơ lũ quét và sạt lở đất.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Ngô Thị Toa, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Hưng, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Kế, sinh năm 1959.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Hoa, xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Việt Hà, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 11/36, ngõ 171, đường Phạm Thận Duật, phố Phúc Khánh.
Phường Ninh Sơn, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.